Thưa quý vị, song song với chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.
Một cuộc chiến trừng phạt nhằm vào Nga cũng đang được thực hiện bởi Mỹ và các nước phương Tây.
Trong một loạt gói trừng phạt được châu Âu thông qua, gói trừng phạt thứ sáu sẽ có hiệu lực ngay từ đầu tuần sau.
Theo đó, cấm nhập khẩu dầu thô của Nga bằng đường biển.
Cùng với thời điểm này, châu Âu sẽ chính thức áp dụng cơ chế giá trần với dầu mỏ của Nga.
Kể từ tháng 9, thuật ngữ giá trần đã được đưa vào nhiều cuộc thảo luận của các quan chức Liên minh châu Âu EU.
Ý tưởng này được nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 đề xuất nhằm vào lĩnh vực xuất khẩu dầu mỏ của Nga.
Ủy ban châu Âu muốn áp giá trần dầu mỏ của Nga ở mức 65 đô la Mỹ một thùng.
Nhưng Ba Lan và các nước Baltic cho rằng con số đó quá cao, chỉ nên ở khoảng 30 đô la Mỹ một thùng.
Ngược lại, các nước có ngành vận tải hàng hải phát triển như Hy Lạp, Cộng hòa Síp và Manta không muốn giá trần dưới 70 đô la Mỹ.
Trong khi Mỹ và các đồng minh trong G7 thống nhất, mức giá dầu mua của Nga không được cao hơn 70 đô la Mỹ một thùng.
Giá trần sẽ là cơ sở cho lệnh cấm của châu Âu, có hiệu lực từ ngày 5 tháng 12 tới.
Theo đó ngăn các công ty vận chuyển hoặc cung cấp bảo hiểm cho các lô hàng dầu Nga được bán trên mức giá cố định.
Giá trần đối với dầu thô của Nga được đặt ở mức 60 đô la Mỹ một thùng.
Với điều kiện giữ mức giá này thấp hơn 5% so với giá thị trường, dựa trên số liệu của Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA.
Hiện dầu Ural của Nga đang được giao dịch ở ngưỡng 67 đến 70 đô la Mỹ một thùng.
Thấp hơn mức đỉnh 100 đô la Mỹ hồi tháng 7 và tương đương mức giá giao dịch cùng kỳ năm 2021.
Tuy nhiên, thời gian qua, Nga đã chiết khấu đáng kể cho các khách hàng mua lượng lớn dầu mỏ của nước này như Trung Quốc và Ấn Độ.
Còn với châu Âu, mức giao dịch ở ngưỡng 60 đô la Mỹ chắc chắn với Nga là điều không thể chấp nhận được.
Nga cũng cảnh báo sẽ không cung cấp dầu và khí đốt cho các quốc gia áp giá trần.
Đó không phải là mức giá trần mà là mức đáy cho một điều gì đó.
Chúng tôi từng nhiều lần cảnh báo, cái gọi là giá trần với dầu mỏ của Nga không chỉ là một cơ chế phi thị trường, mà là biện pháp phản thị trường.
Nga sẽ không cung cấp dầu cho những quốc gia ủng hộ kế hoạch khiêu khích chống Nga như vậy.
Và hơn thế, người dân sẽ dần cảm nhận được hậu quả từ hành động đó.
Trước khi Nga mở chiến dịch quân sự tại Ukraine, châu Âu là điểm đến của gần một nửa lượng dầu xuất khẩu của Nga.
Năm 2021, khối này nhập khẩu mỗi ngày từ Nga hơn 2 triệu thùng dầu thô.
Trong đó Đức, Ba Lan và Hà Lan là những khách hàng lớn. Vâng.
Sau nhiều tranh cãi, EU đã đạt thỏa thuận về con số cụ thể về trần giá áp lên dầu Nga là 60 đô la Mỹ một thùng.
Khi Ba Lan, quốc gia trước đó chỉ hoãn phê duyệt, chấp nhận mức giá trần này.
Và dự kiến trong ngày hôm nay, EU sẽ chính thức phê chuẩn thỏa thuận bằng văn bản.
Các nhà lãnh đạo EU cũng sẽ xem xét lại mức giá trần vào giữa tháng 1 năm 2023.
Và sau đó thực hiện công tác đánh giá lại theo tần suất 2 tháng một lần.
Sau khi áp dụng, lĩnh vực được coi là xương sống của nền kinh tế Nga sẽ chịu tác động ra sao?
Thị trường năng lượng thế giới bị ảnh hưởng như thế nào?
Và bản thân châu Âu, nơi phụ thuộc phần lớn vào nguồn cung năng lượng từ phía Nga.
Có tránh được kịch bản suy thoái hay tiếp tục rơi vào vòng xoáy khủng hoảng kinh tế, chính trị, xã hội?
Chúng tôi sẽ cùng quý vị phân tích những nội dung này trong chuyên mục Thế giới đa chiều ngày hôm nay.
Cùng với khách mời là tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, một chuyên gia nghiên cứu các vấn đề kinh tế Việt Nam và thế giới.
Câu hỏi đầu tiên dành cho ông.
Với việc áp giá trần đối với dầu mỏ của Nga thì Mỹ và các nước phương Tây đang muốn nhắm tới mục tiêu gì ạ?
Bằng cái việc áp giá trần đối với dầu mỏ xuất khẩu qua đường biển của Nga thì Mỹ và EU đều hướng tới hai mục tiêu.
Trong đó có thị trường của các nước EU và ngay cả của Mỹ nữa. Con số là 60 đô la Mỹ một thùng có thực sự tác động đến lĩnh vực xuất khẩu dầu mỏ của Nga hay không?
Theo tính toán thì với cái giá xăng dầu nếu mà bị giảm 1 đô la thì Nga có thể mất tới hàng tỷ đô la từ cái dòng chảy xuất khẩu dầu của mình.
Tuy nhiên, cái việc áp dụng mức giá 60 đô này nó sẽ diễn ra theo ba kịch bản.
Kịch bản thứ nhất là Nga chấp nhận mức giá trần và do đó cái thu nhập thực tế của.
Nga về xuất khẩu dầu mỏ sẽ bị giảm rất là mạnh và từ đó nó sẽ kéo theo cái sự suy giảm về năng lực kinh tế cũng như là năng lực quốc phòng của nước Nga.
Tuy nhiên, phương án thứ hai xảy ra nhiều hơn, đó là nước Nga sẽ kiên quyết chống lại.
Là nước Nga sẽ không chấp nhận và sẽ tăng cường bán dầu cho những cái nước khác.
Và loại những cái nước nào áp dụng giá trần ra khỏi cái danh mục bán hàng của mình.
Và như vậy nước Nga sẽ không ảnh hưởng nếu như họ vẫn tiếp tục bán được hàng với cái giá mong muốn.
Một kịch bản thứ ba xảy ra đó là trên thị trường.
Sẽ xuất hiện một cái dòng chảy đen của xăng dầu từ Nga.
Cụ thể là dòng xăng dầu từ Nga sẽ chảy vào những cái nước mà Nga bán cho một cách hợp pháp.
Và sau đó dòng chảy này sẽ bằng những cách nào đó chảy vào những cái nước mà đang áp dụng giá dầu đối với Nga.
Còn với thị trường năng lượng thế giới thì sao?
Liệu có nguy cơ tạo ra một cú sốc đối với thị trường toàn cầu hay không?
Cú sốc như trước đây đã từng xảy ra vài tháng trong giữa năm 2022 là điều không xảy ra.
Bởi vì như đã nói đó, bằng việc áp giá trần.
Đô này thì bản thân Mỹ và EU cũng đã dự liệu tới cái dòng chảy của Nga sẽ còn tiếp tục.
Chứ không bị tắt hẳn.
Cái thứ hai nữa là một phương án có thể xảy ra.
Đó là khi cái thị trường đen xuất khẩu từ Nga vòng qua một số trung gian để đến EU.
Thì chắc chắn là chi phí nó sẽ đội lên.
Và do đó là nó sẽ có những cái sự gia tăng nhất định.
Ở mức nhất định, nhưng mà với cái biên độ và mức giá tăng nó không mãnh liệt.
Không cao cực đoan như là thời kỳ chúng ta đã thấy.
Khi mà giá xăng dầu sẽ đạt đỉnh cao tới 136 đô la một thùng.
Và cuối cùng, thị trường xăng dầu thế giới chúng tôi tin rằng là sẽ ngày càng có sự cải thiện hơn.
Bất chấp cái việc áp giá trần của Nga đến đâu.
Bởi vì cùng với cái việc mà căng thẳng, xử lý căng thẳng trong thời gian vừa qua.
Thì nhiều nước đã xúc tiến cái chiến lược về thay thế xăng dầu.
Hướng tới các nguồn năng lượng sạch.
Hướng tới cái việc phục hồi lại một số dạng năng lực truyền thống.
Ví dụ như là hạt nhân.
Và hướng tới cái việc.
Tiết giảm các cái nhu cầu tiêu dùng về xăng dầu.
Cũng đang có những nhận định cho rằng.
Động thái lần này của EU sẽ khiến một lượng lớn dầu thô của Nga biến mất khỏi thị trường.
Cắt giảm sản lượng và khiến giá dầu thế giới tăng cao trở lại.
Điều này thì có lẽ là một số quốc gia châu Âu không hề mong muốn.
Bởi vì tình trạng lạm phát ở những quốc gia này đang ở mức cao kỷ lục.
Và chúng ta cũng có thể chứng kiến trong thời gian vừa qua.
Đời sống xã hội với kinh tế của người dân châu Âu gặp rất nhiều khó khăn.
Và đặc biệt là một mùa đông mà châu Âu rất cần khí đốt thì đang ở ngay trước mắt ạ. Chúng ta lưu ý là với cái việc mà để 2 tháng điều chỉnh lại một lần hoặc là cân nhắc các tác động mặt trái của cái biện pháp áp dụng giá dầu mỏ này đó, thì chắc chắn là EU sẽ phải có những sự điều chỉnh linh hoạt nếu như tác động tiêu cực là quá lớn và tác động hướng tới mục tiêu kỳ vọng thì lại không đạt được, thì chắc chắn là cái việc áp giá trần sẽ có thể bị nới lỏng hoặc phải nâng trần lên. Bởi vì rõ ràng là EU một mặt rất là muốn kiểm soát.
Sức mạnh của Nga, nhưng mặt khác cũng không vì thế mà làm giảm đi cái sức mạnh.
Và những lợi ích kinh tế của mình, đặc biệt là trong cái bối cảnh mùa đông.
Cũng như là bối cảnh có nhiều những cái cuộc bầu cử sẽ diễn ra làm ảnh hưởng bất lợi tới cái giới cầm quyền hiện tại.
Thị trường đang rất bối rối về tác động của giá trần đối với nguồn cung dầu toàn cầu.
Và điều này thể hiện ở việc giá dầu giảm trong những ngày gần đây.
Các nhà quan sát vẫn đang chờ đợi xem điều gì sẽ xảy ra sau ngày 5 tháng 12.
Thế nhưng cho dù có hiệu lực, tác động lớn nhất từ lệnh cấm vận của EU đối với dầu Nga.
Có thể không xảy ra vào ngày 5 tháng 12 khi châu Âu tìm thấy các nhà cung cấp mới và Nga chuyển hướng giao dầu mỏ.
Thời điểm nhận thấy tác động của quyết định này được cho là vào ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Khi lệnh cấm bổ sung của EU đối với các sản phẩm từ dầu mỏ Nga như nhiên liệu diesel có hiệu lực.
Đến đây bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.